Chiều nay, ngay sau khi đặt chân đến thành phố Đà Nẵng để tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có hai bài phát biểu quan trọng tại hội nghị CEO APEC.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình phát biểu.
Trung Quốc coi trọng hòa bình, cam kết sẽ tạo ra phát triển hòa bình, ổn định trong châu Á Thái Bình Dương.
Chúng tôi sẽ hợp tác với các nước để thúc đẩy xây dựng sáng kiến vành đai và con đường.
Và tăng cường động lực phát triển chung.
Chúng tôi sẽ tiến hành các chính sách nâng cao chất lượng tự do hóa thương mại và đầu tư.
Chúng tôi sẽ thực hiện hệ thống nhằm giảm bớt rào cản, mở cửa dịch vụ và bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của mình.
Cũng theo Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thế giới đang chứng kiến nhiều thay đổi sâu sắc trong quản trị kinh tế toàn cầu.
Môi trường kinh tế thay đổi, mô hình quản trị kinh tế toàn cầu cần thay đổi tương ứng.
Ông kêu gọi cần thượng tôn chủ nghĩa đa phương, cùng theo đuổi phát triển chung.
Thông qua xây dựng, phát triển các mối quan hệ đối tác, xây dựng cộng đồng chung vì tương lai loài người.
Trong bài phát biểu kéo dài 30 phút với hơn 2.000 doanh nhân.
Tổng thống Mỹ Donald Trump chia sẻ tầm nhìn về Ấn Độ Thái Bình Dương.
Ông ca ngợi APEC là một cơ chế giúp đạt thịnh vượng của khu vực và điều đó gắn liền với nước Mỹ.
Tổng thống Donald Trump cũng bày tỏ ấn tượng với tốc độ tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Sinh viên Việt Nam là một trong những nhóm xuất sắc nhất tại Mỹ.
Ông cũng nêu quan điểm của mình về thương mại công bằng. I will make.
Tôi sẽ thỏa thuận song phương với bất cứ nước nào ở khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Nhưng phải bảo đảm tuân thủ thương mại công bằng.
Điều chúng tôi sẽ không làm là bước vào những thỏa thuận rộng lớn.
Để rồi tự trói tay mình, mất đi chủ quyền và không thể thực thi quyền lợi của mình một cách thực tế.
Ông chủ Nhà Trắng cũng kêu gọi tuân thủ nguyên tắc.
như tôn trọng thương mại công bằng
Pháp quyền, quyền cá nhân và tự do di chuyển, tự do hàng không, hàng hải.